Hoa tươi là mặt hàng rất hút khách vào các dịp lễ, đặc biệt là ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Bởi đây là món quà truyền thống được mọi người chọn mua để tặng bạn bè người thân.
Theo thông lệ hàng năm, vào những ngày gần đến ngày 8 tháng 3 thì giá hoa thường tăng gấp 2 đến 3 lần so với bình thường.
Thế nhưng năm nay lại khác, sát đến ngày 8 tháng 3, giá hoa vẫn đang giảm mạnh, lượng hoa tiêu thụ chậm.
Theo các nhà vườn trồng hoa ở Đà Lạt, lượng hoa hồng cung ứng cho thị trường mùng 8 tháng 3 năm nay.
Giảm so với hàng năm, thương lái từ Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đều giảm số lượng đặt hàng.
Kéo theo, giá hoa hồng cũng giảm mạnh. Cụ thể, hoa hồng giảm chỉ còn 1.500 đồng đến 2.000 đồng một bông tùy loại.
Hoa đồng tiền giá giảm còn một nửa so với trước, cẩm tú cầu giảm còn 100.000 đồng một bó 10 bông.
Cát tường giá cũng chỉ từ 80.000 đồng đến 100.000 đồng một bó.
Với mức giá như thế này, trung bình các loại hoa giảm khoảng 50.000 đến 70.000 đồng một bó tùy loại.